các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chứng cứ thu thập được đến nay thì xác định rằng các đối tượng có thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, có rất nhiều thủ đoạn để đối phó với các hoạt động điều tra của cơ quan chức năng.
Đặc biệt là các đối tượng rất cảnh giác và thực hiện rất nhiều cái hoạt động mang tính bí mật rất là cao để thực hiện cái hành vi phạm tội của mình.
Sau 2 tháng điều tra và thu thập đầy đủ chứng cứ tài liệu, ngày 22 tháng 8 năm 2019.
Đồng chí trưởng công an huyện đã quyết định huy động 100 cán bộ chiến sĩ công an huyện chia thành 15 tổ phá án, tấn công bắt giữ Nguyễn Kim Tiến.
Sinh năm 1977, ở thôn 6, xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, là đối tượng cầm đầu và 16 đối tượng là đàn em của Tiến. Anh theo dõi cách thức hình thức mua bán số lô đề là như thế nào?
Tại hiện trường thu giữ 1 tỷ 040 triệu 500 nghìn đồng, 16 điện thoại di động các loại, 12 xe ô tô các loại, 9 xe máy, 2 két sắt, 5 gậy bóng chày.
Hai gậy gôn, 3 dao và nhiều giấy tờ liên quan đến vay nợ, đánh bạc và cầm cố tài.
Tại cơ quan công an, Tiến và đồng bọn đã cúi đầu nhận tội. Tiến khai nhận trung bình mỗi ngày cho các con bạc đánh bạc khoảng 950 triệu đồng.
Trong 10 ngày, từ ngày 12 đến ngày 22 tháng 8 năm 2019, số tiền Tiến tổ chức đánh bạc là 9 tỷ 550 triệu đồng.
Riêng ngày 22 tháng 8, Tiến tổ chức đánh bạc với số tiền là 1 tỷ 600 triệu đồng.
Ngoài ra, còn tổ chức cho vay nặng lãi với lãi suất từ 50.
Đến thời điểm phá án, Tiến đã cho vay khoảng 60 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Thạch Thất đang tạm giữ Tiến cùng 7 đối tượng đàn em để tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng vụ án theo quy định của pháp luật.